Chiều nay, ngày 25 tháng 1, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cùng đoàn công tác đã có buổi thăm và chúc Tết người có công, gia đình chính sách.
Lực lượng tuyến đầu phòng chống Covid-19 và hộ nghèo, công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội đã gửi những tình cảm thân thiết, lời chúc tốt đẹp nhất.
Để các lực lượng vũ trang, lực lượng tuyến đầu chống dịch Covid-19.
Người có công, gia đình chính sách, công nhân, người lao động khó khăn.
người nghèo, gia đình khó khăn do dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Địa phương đã chịu nhiều thử thách cam go trước tác động nặng nề của đại dịch Covid-19 vừa qua.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trở lại trạng thái bình thường mới.
Mặc dù có biến chủng mới Omicron nhưng không hoảng hốt vì có kinh nghiệm từ những ngày tháng gian khổ.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ tin tưởng rằng dù trước mắt còn nhiều khó khăn thử thách.
Nhưng với truyền thống trung dũng kiên cường, tinh thần đoàn kết của quân và dân thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ nhanh chóng phục hồi, lấy lại vị trí đầu tàu, góp phần vào sự phát triển chung về kinh tế xã hội của cả nước.